Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thường trực Chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bắc Ninh.
Để nghe báo cáo về một số vấn đề quan trọng liên quan đến sự phát triển của tỉnh và khu vực.
Cùng dự có lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Phát biểu ý kiến kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Bắc Ninh là địa phương có vai trò quan trọng đối với sự tăng trưởng của đất nước.
Thời gian qua, tỉnh đã làm tốt việc phát triển hướng vào công nghiệp công nghệ cao.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng lưu ý tỉnh về một số vấn đề như môi trường trong quá trình phát triển công nghiệp.
Cung ứng nhân lực cho phát triển công nghiệp.
Vấn đề môi trường làng nghề, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, giữ gìn văn hóa truyền thống.

Về định hướng phát triển của tỉnh, Thủ tướng yêu cầu xây dựng và phát triển Bắc Ninh thành một thành phố văn minh, hiện đại, văn hóa trong quá trình phát triển đô thị.
Chuyển dịch mạnh cơ cấu kinh tế, chú trọng phát triển làng nghề, lao động ở nông thôn.

vấn đề môi trường làng nghề bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn giữ gìn văn hóa truyền thống
vấn đề môi trường làng nghề bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn giữ gìn văn hóa truyền thống